Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp thân mật ngài Tép Ngo.
Ủy viên Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết và Phát triển.
Tổ quốc Vương quốc Campuchia, Phó Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng về phát triển kinh tế xã hội của Campuchia trong năm 2015.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng chuyến thăm và tham dự lễ kỷ niệm 40 năm.
ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Và cùng nhân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng của đoàn đại biểu cấp cao Campuchia.
Là hoạt động có ý nghĩa nhằm thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết, hữu nghị giữa hai dân tộc.
Góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ hai nước tiếp tục giữ gìn.
Và phát huy truyền thống tốt đẹp vốn có từ lâu đời của hai bên.
Ông Tép Ngo nhấn mạnh, Đảng và nhân dân Campuchia luôn ghi nhớ công lao to lớn của Đảng.
Nhà nước, mặt trận, quân đội và nhân dân Việt Nam đã giúp Campuchia thoát khỏi thảm họa diệt chủng tàn bạo.
Góp phần xây dựng đất nước Campuchia hòa bình và phát triển như hôm nay.